Qua hơn một tháng xảy ra vụ án giết người bằng súng tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Trung tướng Trần Trọng Lượng, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát.
Được giao nhiệm vụ là trưởng ban chỉ đạo chuyên án đã chỉ đạo các bộ phận, các lực lượng trong chuyên án tích cực điều tra.
Trong đó chủ công là Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an tỉnh Hà Nam đã làm rõ vụ án giết anh Lê Hữu Trí.
Sinh năm 1975 xảy ra vào ngày 4 tháng 7, bắt khẩn cấp ba đối tượng.
Đây là ba đối tượng gồm Nguyễn Sĩ Đạt sinh năm 1970, Lê Thái Duy sinh năm 1988 và Lê Việt Hoàn sinh năm 1981.
Đều trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam. Được biết, Đạt từng có một tiền án về chiếm đoạt tài sản.
Trước khi gây án, các đối tượng đã có thời gian theo dõi chi tiết mọi hoạt động của anh Lê Hữu Trí.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu Trí tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Sau khi thấy thời cơ thuận lợi, đối tượng Đạt đã chỉ đạo cho đồng bọn thực hiện hành vi gây án.
Giết người thì chắc chẳng ai muốn làm cái điều đấy cả.
Nhưng mà mình đã làm rồi thì cái tâm lý lo lắng một thời gian.
Đối với mình là mình thành khẩn khai báo với cơ quan.
Điều tra và mình cảm thấy cũng nhẹ nhàng hơn, cũng mong nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Theo thông tin ban đầu từ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, nguyên nhân vụ án là do mâu thuẫn cá nhân.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 4 tháng 7, nạn nhân Lê Hữu Trí sau khi đi lễ ở miếu thần.
Tại thôn Bảo Lộc, phường Thanh Châu thì bị Lê Việt Hoàn dùng súng bắn nhiều nhát.
Gây án xong, Hoàn lên xe của Duy chờ sẵn và tẩu thoát khỏi hiện trường.
Qua hơn một tháng sàng lọc, đồng loạt tiến hành các biện pháp nghiệp vụ thì tổ công tác của Cục Cảnh sát hình sự.
Phát hiện thấy là có một nhóm đối tượng có nhiều cái biểu hiện nghi vấn trực tiếp liên quan đến vụ án này.
Chúng mặc quần áo chống nắng, bịt mặt, đeo khẩu trang và đi xe máy.
Tiếp cận nạn nhân từ phía sau, các nhân chứng hiện trường thì cũng không cung cấp được nhiều thông tin có giá trị.
Bản thân là.
Nạn nhân thì cũng có rất là nhiều các mâu thuẫn.
Nên là cần phải có nhiều lực lượng trong một thời gian ngắn để tập trung sàng lọc.
Chuyên án này chúng ta đã bắt rất là thành công.
Bắt đủ các đối tượng gây ra cái vụ án này.
Tìm rõ nguyên nhân các đối tượng gây ra cái vụ án này.
Và các cái điểm mà sau này thì chúng ta đề ra các cái giải pháp phòng ngừa và đấu tranh phòng chống các cái tội phạm sử dụng vũ khí nóng trong thời gian tới.
Đây không phải là vụ án dùng vũ khí nóng thanh toán lẫn nhau đầu tiên xảy ra tại Hà Nam.
Điều đó cho thấy thời gian qua, việc sử dụng vũ khí nóng đang có dấu hiệu nghiêm trọng.
Tìm ra thủ phạm đã phần nào chấn an được dư luận, cũng là một chiến công lớn của lực lượng hình sự.
Bên cạnh đó, đây cũng là động lực để công tác đấu tranh trấn áp và phòng ngừa nhóm đối tượng sử dụng vũ khí nóng tăng cường hơn nữa để đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.